Trong ngày 30 tháng 5, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết.
Vừa phối hợp với công an quận 10 bắt hai đối tượng có nhiều tiền án tiền sự thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm phát hiện hai đối tượng nghi vấn thực hiện vụ cướp giật điện thoại di động.
Của một phụ nữ trước số nhà 233 Nhật Tảo, quận 10, gồm Nguyễn Công Thuận, sinh năm một nghìn chín.
ngụ quận Tân Phú và Dương Lê Tuyên Tài, sinh năm 1995, ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Trong lúc kiểm tra, hai đối tượng không chấp hành mà tăng tốc độ bỏ chạy nên tổ công tác đã truy đuổi.
Qua nhiều tuyến đường ở Hóc Môn và đưa về làm việc.
Tại cơ quan công an, ngoài thừa nhận thực hiện vụ cướp giật tài sản trên và hai vụ cướp giật tài sản.
Trước khi bị bắt, Nguyễn Công Thuận còn khai đã từng có một tiền án cướp giật tài sản. Cái gì?
Hai tiền sự gây rối trật tự công cộng.
Dương Lê Tuyên Tài khai đã có 3 tiền án cướp giật.
Hiện công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý hai đối tượng theo quy định.